Trước diễn biến phức tạp của bệnh bạch hầu tại Tây Nguyên, Hội đồng chuyên môn bệnh truyền nhiễm của Bộ Y tế đã họp và có những sửa đổi bổ sung hướng dẫn chẩn đoán điều trị bệnh bạch hầu.
Sau khi phác đồ mới được cập nhật, Cục Quản lý Khám chữa bệnh sẽ phối hợp với các chuyên gia của Hội đồng chuyên môn tiến hành tập huấn cho các cán bộ y tế, nhất là các y bác sĩ tại vùng dịch.
Bạch hầu là bệnh đã có vaccine, gần như không còn xuất hiện, do đó các bác sĩ ít gặp, nhạy cảm lâm sàng không tốt sẽ dẫn đến chẩn đoán điều trị sai.
Chính vì vậy, trong phác đồ điều trị mới, vấn đề về hướng dẫn chẩn đoán sẽ được xây dựng, bổ sung theo hướng đơn giản, dễ hiểu, dễ thực hành để các bác sĩ phát hiện bệnh sớm, điều trị kịp thời cho bệnh nhân, hạn chế trường hợp tử vong.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh yêu cầu các bệnh viện tuyến cuối của hệ thống điều trị bệnh truyền nhiễm.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương phối hợp với các đoàn công tác hỗ trợ kỹ thuật chuyên môn theo phác đồ mới cho các tỉnh Tây Nguyên.
Thiết lập đường dây nóng và các hình thức trực tuyến, thường xuyên tư vấn, trao đổi thông tin, giúp đỡ các cơ sở điều trị tại vùng dịch. Công tác tập huấn cho các y bác sĩ theo phác đồ điều trị mới sẽ được nhanh chóng triển khai.